Kết quả thăm dò vừa được thực hiện cho thấy là đa số cử tri Mỹ không tin rằng họ sẽ an toàn khi tham gia các cuộc bầu cử bằng hình thức bỏ phiếu trong thời điểm hiện nay.
Kết quả thăm dò được đưa ra trong bối cảnh dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang bùng phát mạnh mẽ.
Theo đó, 60% cử tri Mỹ được hỏi cho biết nếu bang của họ tổ chức một cuộc bỏ phiếu trong tuần này.
Nguy cơ phơi nhiễm sẽ tác động đến quyết định có đi bỏ phiếu hay không.
Số cử tri được hỏi nhấn mạnh họ ủng hộ việc tiến hành tổng tuyển cử năm 2020 thông qua gửi thư.
Trong khi đó, 57% cử tri nói rằng cuộc bầu cử có thể được tổ chức theo hình thức trực tuyến qua mạng.